Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện một số đối tượng truyền đạo trái phép về Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Ngoài người già, phụ nữ sống đơn thân, công nhân thì học sinh sinh viên chính là những thành phần mà tổ chức này hướng đến nhằm lôi kéo dụ dỗ tham gia hội.
Và để nâng cao nhận thức cho đoàn viên thanh niên, tổ chức đoàn các cấp đã vào cuộc tích cực, tăng cường công tác tuyên truyền.
Giúp các bạn trẻ cảnh giác không tham gia vào các đạo lạ khi chưa được pháp luật công nhận.
Theo báo cáo của các cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái, đến thời điểm hiện tại chưa phát hiện ra trường hợp đoàn viên thanh niên trong tỉnh tham gia Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Tuy nhiên, để nắm bắt tư tưởng, ngăn chặn kịp thời tình trạng truyền đạo trái phép, tỉnh đoàn Yên Bái đã gửi công văn tới các cấp bộ đoàn.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng quản lý thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh.
Chú trọng lưu ý phát hiện, ngăn chặn những người lạ mặt có biểu hiện hành vi vào các nhà trường truyền đạo trái phép.
Trước những diễn biến phức tạp của tổ chức tự xưng là Hội Thánh Đức Chúa Trời, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Bản thân mỗi bạn trẻ hãy xây dựng lối sống lành mạnh, giữ vững lập trường, có hiểu biết để không bị lôi kéo tham gia vào các hành động trái pháp luật.